Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau, trong vòng 10 ngày vừa qua, diện tích vùng cảnh báo cháy rừng cấp 5.
Đã tăng từ con số 3 ha lên tới con số 12 ha.
Hiện nay đã có hơn 50% diện tích ngập ngọt của tỉnh Cà Mau đang nằm trong cấp báo động đỏ.
Về nguy cơ cháy rừng, chế độ trực luồn rừng 24 trên 24 giờ đang được triển khai.
Tỉnh Cà Mau đang nỗ lực đưa ra các giải pháp phòng cháy chữa cháy rừng theo phương châm 4 tại chỗ.
Kịp thời xử lý khi có tình huống bất ngờ xảy ra.
Tuy nhiên, tình trạng nắng nóng gay gắt khiến cho mực nước kênh rạch trong rừng bốc hơi nhanh.
Tiềm ẩn nguy cơ thiếu nước chữa cháy nếu có cháy lớn.